Quên đi tính mạng bản thân để cứu người khác lúc nguy nan, những tấm gương xả thân cứu người luôn khiến chúng ta cảm phục.
Như em Trần Đức Đông, học sinh lớp 2A3 trường tiểu học Long Tân, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Em đã hy sinh khi cứu thoát bốn bạn khác khỏi đuối nước.
Ubnd huyện Phú Riềng đã truy tặng huân chương dũng cảm của Chủ tịch nước dành cho gia đình em Trần Đức Đông.
Buổi lễ truy tặng có mặt đại diện lãnh đạo tỉnh, huyện Phú Riềng, xã Long Tân và toàn thể cán bộ giáo viên học sinh trường tiểu học Long Tân, đặc biệt là bố mẹ của học sinh Trần Đức Đông.
Trước đó khoảng 14 giờ ngày 1 tháng 5, em Trần Đức Đông sinh năm 2007 cùng em trai và 4 bạn trong xóm rủ nhau đi chơi ra chùa Thanh Tân nằm trên địa bàn thôn 2 xã Long Tân, cách nhà khoảng 200 mét.
Vào thời điểm nắng nóng nên cả nhóm xuống hồ để tắm, sau đó các em bị trượt chân rơi vào hố nước sâu của hồ.
Lúc đó chỉ có Đông là người biết bơi nên em cứu được 4 bạn lên bờ. Sau đó vẫn còn một em là Nguyễn Thị Huyền Nhi, sinh năm 2008, đang kêu cứu ở phía xa bờ, dần bị ngạt nước.
Dù thấm mệt nhưng Đông vẫn tiếp tục cứu bạn, sau đó do kiệt sức nên Đông và bạn bị đuối nước.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã trao tặng gia đình em Đông 10 triệu đồng.
Đại diện lãnh đạo huyện Phú Riềng và chi nhánh Viettel Bình Phước cũng đã trao tặng quà cho gia đình em Đông và em Nguyễn Thị Huyền Nhi.
Trước đó ngày 23 tháng 5, Hội đồng đội Trung ương cũng đã trao huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm cho em Trần Đức Đông.
Do gia đình em Đông thuộc diện nghèo nên chính quyền địa phương xã, thôn và bà con nhân dân đã quyên góp để hỗ trợ gia đình lo hậu sự mai táng cho em.